Sinh rất nhiều cái tội phạm khác, từ cái tội phạm bắt giữ người trái pháp luật cho đến cái tội phạm lừa đảo, trộm cắp. Đây là cái hệ lụy rất lớn cho xã hội, cho nên tôi cũng đề nghị rằng những người dân tham gia và xem bóng đá trong mùa World Cup ấy cần phải hiểu rằng tất cả những hành vi cá cược để cá cược trong cái World Cup này bằng vật chất, bằng tiền bạc thì đều là vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm.
Thưa luật sư, hành vi tham gia và tổ chức cá độ bóng đá là hành vi vi phạm pháp luật.
Thậm chí là để lại những hậu quả to lớn cho gia đình và xã hội.
Dù vậy thì tại sao hành vi này vẫn tồn tại trong xã hội 4.0 hiện nay?
Tôi cho rằng là có nhiều nguyên nhân khác nhau.
Thì trong đó có thể kể đến những nguyên nhân như là thứ nhất là nguyên nhân về các cái đối tượng có máu me cờ bạc.
Những cái nhu cầu về đánh bạc qua mạng hiện nay đang rất lớn.
Hiện nay sự phát triển của công nghệ khoa học, phát triển của mạng internet, các phương tiện truyền thông.
Các cái phương tiện trung gian thanh toán dẫn đến câu chuyện là để tổ chức một đường dây đánh bạc trên mạng internet là rất dễ dàng.
Các đối tượng có thể mua các website hoặc là nhờ các cái chuyên gia.
Các cái IT và họ sẽ lập cho những đường dây và tổ chức điều hành.
Và một cái nguyên nhân nữa là cái tiền thu lợi bất chính từ hoạt động tổ chức đánh bạc trái phép thì tôi nghĩ rằng là kinh khủng, rất lớn.
Ngoài ra thì tất cả các dịch vụ tài chính, dịch vụ viễn thông, dịch vụ của thông tin.
Thì có thể là một sự hoàn hảo để các đối tượng có thể là vận dụng các cái.
Dịch vụ phương tiện đó để thực hiện các cái hành vi phạm tội trên không gian mạng.
Cùng với sự phát triển của khoa học công nghệ của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Các hoạt động trên không gian mạng thì ngày càng là mạnh mẽ và sâu rộng khắp các lĩnh vực.
Trong đó là cái lực lượng để phòng chống tội phạm công nghệ cao trên không gian mạng là vẫn còn chưa đáp ứng được.
Là thiếu về số lượng, thiếu về trang thiết bị kỹ thuật cũng như là kinh nghiệm.
Vậy thưa luật sư, cả người chơi lẫn người tổ chức tham gia cá độ bóng đá sẽ bị xử lý.
Về mặt pháp luật như thế nào?
Hành vi tổ chức đánh bạc thì người thực hiện hành vi sẽ bị xử lý hình sự theo điều 300.
Còn nếu mà cái tội đánh bạc thì sẽ bị xử lý theo điều 321 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Cá cược sát phạt ăn thua bằng tiền mà không thuộc trường hợp pháp luật cho phép.
Thì đều là hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc trái phép.
Và những người vi phạm này sẽ bị áp dụng những cái chế tài của pháp luật.
Xin được trân trọng cảm ơn luật sư.
Bộ Công an khuyến cáo.
Người dân không tham gia cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.
Em thấy cá độ bóng đá là hành vi phạm pháp mà nó ảnh hưởng đến kinh tế của gia đình.
Nó khiến cho các bạn trẻ hiện nay bị sao nhãng trong việc học tập.
Việc các công việc khác để mà giúp phát triển cho bản thân và cũng như xã hội.
Các bạn trẻ hiện nay không nên tham gia vào các hành vi cá độ bóng đá.
Các gia đình cần quan tâm quản lý giáo dục vận động người thân và những người xung quanh nâng cao cảnh giác, tránh xa cá độ bóng đá. Trường hợp phát hiện các đối tượng có biểu.
các gia đình cần quan tâm toàn với tái dựng hoạt động